Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Ngọc Vinh, trú tại huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế về hành vi hiếp dâm.
Vào khoảng 8 giờ tối ngày 14 tháng 7, Vinh điều khiển xe máy chạy trên quốc lộ 1 thuộc thị trấn Phong Điền, Thừa Thiên Huế, phát hiện một thiếu nữ sinh năm 2004 đang đi bộ.
Sau khi giả vờ làm người tốt cho nạn nhân đi nhờ, Vinh chở nạn nhân vào một con đường nhỏ vắng vẻ trên địa bàn phường Hương An rồi khống chế thực hiện hành vi giao cấu.
Sau đó tẩu thoát. Nhận được tin báo của bị hại, các lực lượng chức năng công an tp Huế nhanh chóng truy xét đối tượng gây án.
Đến ngày 21 tháng 7, các lực lượng chức năng công an tp Huế bắt giữ Vinh.
Vinh là đối tượng đã có 4 tiền án tiền sự về tội cướp tài sản, dâm ô trẻ em và trộm cắp tài sản.